Dạy tốt, học tốt. Đây là chỉ đạo của Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại hội nghị tổng kết năm học 2021 2022, triển khai nhiệm vụ năm học hai nghìn.
Trong các học viện trường Công an Nhân dân diễn ra vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Trong điều kiện dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp, năm học
Các học viện trường Công an Nhân dân vừa tổ chức công tác phòng chống dịch COVID-19 trong nhà trường.
Và tăng cường hỗ trợ công an một số địa phương chống dịch, vừa tổ chức thực hiện hoàn thành nhiều nhiệm vụ.
Chỉ tiêu công tác giáo dục đào tạo theo chương trình đề ra, tập trung hoàn thiện nội dung chương trình đào tạo.
Theo danh mục ngành, chuyên ngành đào tạo mới, đổi mới phương pháp giảng dạy học tập thích ứng với tình hình dịch bệnh.
Hoàn thành nhiều nhiệm vụ nghiên cứu khoa học và biên soạn giáo trình tài liệu dạy học.
Đặc biệt đã phối hợp tốt với công an các đơn vị địa phương tiếp tục tổ chức thực hiện công tác tuyển sinh các cấp.
Và loại hình đào tạo bồi dưỡng khác theo chỉ tiêu năm 2022.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ ghi nhận, biểu dương những kết quả thành tựu mà Cục Đào tạo.
và các học viện trường công an nhân dân đã đạt được trong năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi ba
Nhấn mạnh nhiệm vụ trọng tâm trong năm học mới, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đề nghị các học viện trường Công an Nhân dân.
Tiếp tục quan tâm, nâng cao chất lượng giáo dục đào tạo, cần quan tâm hơn nữa đến công tác nghiên cứu khoa học.
Các định hướng trong giáo dục đào tạo.
Đồng chí Thứ trưởng cũng giao các đơn vị chức năng của Bộ Công an tiếp tục tăng cường phối hợp với các nhà trường.
Trong việc ra soát, tháo gỡ các khó khăn bất cập, tạo điều kiện về mọi mặt, đặc biệt là công tác chăm sóc y tế học đường.
Đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm tại các học viện, trường Công an Nhân dân.
Nhấn mạnh công tác tuyển sinh, tuyển dụng, giáo dục đào tạo liên quan trực tiếp gắn bó chặt chẽ.
Về công tác xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu các học viện trường Công an Nhân dân cần chuẩn bị chu đáo cho lễ khai giảng năm học mới.
Diễn ra trong tháng 9 chứ không phải tháng 11 như những năm trước.
Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức lễ trao tặng huân chương của Chủ tịch nước.
Và công bố các quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ tại Cục Hậu cần.
Bộ Công an.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chủ trì buổi lễ.
Tại buổi lễ, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã trao tặng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng ba.
Đối với Thiếu tướng Lê Văn Hải, Cục trưởng Cục Hậu cần, trao quyết định nghỉ chờ hưởng chế độ hưu trí.
Kể từ ngày 1 tháng 9 năm 2022 của Bộ trưởng Bộ Công an đối với đồng chí Thiếu tướng Lê Văn Hải.
Cũng tại buổi lễ, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an.
Điều động đồng chí Đại tá Phạm Văn Sơn, Giám đốc Công an tỉnh Ninh Bình.
Đến nhận công tác và giữ chức vụ Cục trưởng Cục Hậu cần kể từ ngày 1 tháng 9 năm 2022.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ ghi nhận và đánh giá cao những thành tích.
Đóng góp của Thiếu tướng Lê Văn Hải và Đại tá Phạm Văn Sơn đối với công tác bảo vệ an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội của lực lượng công an nhân dân.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ bày tỏ mong muốn Thiếu tướng Lê Văn Hải khi về với đời thường.
Vẫn tiếp tục theo dõi, tham gia ý kiến, góp phần bảo đảm an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Đồng thời, Thứ trưởng cũng đề nghị đồng chí Phạm Văn Sơn trên cương vị công tác mới.
Tiếp tục nỗ lực phấn đấu, tu dưỡng rèn luyện, phát huy kinh nghiệm cùng xây dựng tập thể đơn vị đoàn kết thống nhất.
Tập trung chỉ đạo hoàn thành các công việc từ nay đến cuối năm 2022 và những năm tiếp theo.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước và ngành giao phó.
Hôm nay, tại Công an tỉnh Hưng Yên.
Tỉnh ủy Hưng Yên tổ chức hội nghị phổ biến, quán triệt, triển khai thực hiện nghị quyết số 12.
Nqtvk ngày 16 tháng 3 năm 2022 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Dự hội nghị có đồng chí Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Nguyễn Hữu Nghĩa, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Hưng Yên.
Phát biểu tại hội nghị, Thượng tướng Lương Tam Quang đề nghị các cấp ủy, tổ chức Đảng trong toàn Đảng bộ tỉnh Hưng Yên.
Thống nhất cao về nhận thức, công tác xây dựng lực lượng công an tỉnh Hưng Yên phải đặt dưới sự lãnh đạo tuyệt đối trực tiếp.
Về mọi mặt của Đảng, trước hết là Đảng ủy Công an Trung ương và Tỉnh ủy Hưng Yên.
Đề nghị Tỉnh ủy Hưng Yên tiếp tục quan tâm lãnh đạo các mặt công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Nhất là trong xây dựng, bổ sung hoàn thiện các đề án, phương án, kế hoạch bảo đảm an ninh trật tự.
Tổ chức thực hiện chế độ chính sách người có công, hậu phương trong Công an Nhân dân và chế độ chính sách đối với cơ quan.
Tổ chức cá nhân tham gia phối hợp cộng tác hỗ trợ công an nhân dân xây dựng công an xã thị trấn chính quy.
Về cơ sở vật chất, hậu cần, trang bị phương tiện đủ sức giải quyết các vấn đề an ninh trật tự ngay từ đầu và tại cơ sở.
Đề nghị Công an tỉnh Hưng Yên phát huy cao độ vai trò nòng cốt trong tham mưu tỉnh ủy.
Triển khai có hiệu quả nghị quyết số 12, thống nhất cao về nhận thức và tăng cường hơn nữa quan hệ gắn bó giữa lực lượng công an tỉnh.
Với các cấp, các ngành, các tổ chức đoàn thể và nhân dân trong thực thi nhiệm vụ.
Chiều nay, tại thành phố Hạ Long, Bộ Công an đã tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ tại Công an tỉnh Quảng Ninh.
Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ. Dự buổi lễ có đại diện lãnh đạo tỉnh Quảng Ninh và các sở, ban ngành và công an một số đơn vị địa phương.
Tại buổi lễ, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến đã trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc điều động Đại tá Đinh Văn Nơi, Giám đốc Công an tỉnh An Giang.
Đến nhận công tác và giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ninh từ ngày 1 tháng 9 năm 2000.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến chúc mừng Đại tá Đinh Văn Nơi được Bộ Công an tin tưởng giao nhiệm vụ mới và đánh giá cao quá trình rèn luyện, phấn đấu của Đại tá Đinh Văn Nơi.
Quảng Ninh là địa bàn tiềm ẩn nhiều phức tạp về an ninh trật tự, nhiệm vụ của lực lượng công an hết sức nặng nề.
Trên cương vị mới, trọng trách mới, đồng chí Thứ trưởng tin tưởng Đại tá Đinh Văn Nơi sẽ nhanh chóng tiếp cận công việc, giữ vững đoàn kết nội bộ, phát huy trí tuệ tập thể.
Làm tốt công tác tham mưu cho cấp ủy, chính quyền địa phương, đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh, xây dựng lực lượng công an tỉnh Quảng Ninh ngày càng vững mạnh, toàn diện.
Nhân kỷ niệm 77 năm ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9, vào ngày hôm nay tại Hà Nội, Văn phòng Chủ tịch nước phối hợp với Bộ Công an, Tòa án Nhân dân tối cao, Bộ Ngoại giao và các cơ quan có liên quan.
Tổ chức họp báo công bố quyết định đặc xá của Chủ tịch nước cho những phạm nhân đang chấp hành án phạt tù.
Phạm nhân đang được hoãn, tạm đình chỉ chấp hành án phạt tù có đủ điều kiện được đặc xá theo quy định của pháp luật.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an tham dự và trả lời một số câu hỏi tại buổi họp báo.
Theo quyết định đặc xá năm nay, có 2.434 phạm nhân đang chấp hành án phạt tù và 3 người đang được tạm đình chỉ chấp hành án phạt tù.
Một người đang được hoãn chấp hành án phạt tù có đủ điều kiện được đặc xá.
Việc xem xét đặc xá tuân thủ theo những nguyên tắc nhất định, đó là được tiến hành nghiêm minh, chặt chẽ, công khai, dân chủ.
Đảm bảo công bằng, đúng đối tượng và đúng điều kiện đã được quy định để tất cả các phạm nhân có đủ điều kiện đều được xem xét.
Và không để bất cứ phạm nhân nào không đủ điều kiện theo quy định lại được xem xét đặc xá.
Đặc xá năm 2022 một lần nữa khẳng định chính sách khoan hồng của Đảng, Nhà nước Việt Nam đối với người phạm tội.
Khuyến khích họ hối cải, rèn luyện, trở thành người có ích cho xã hội.
Đồng thời, đặc xá cũng ghi nhận kết quả cải tạo, chấp hành tốt các nội quy, quy định của phạm nhân.
Là kết quả của quá trình giáo dục cải tạo phạm nhân, thể hiện sự phối hợp chặt chẽ giữa trại giam.
Gia đình, các cơ quan có liên quan và toàn xã hội trong việc thực hiện chính sách hình sự của Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Tại buổi họp báo, một số phóng viên của các cơ quan báo chí đã hỏi về số lượng phạm nhân mang quốc tịch nước ngoài được đặc xá năm 2022.
Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Hà Kim Ngọc cho biết, trong số các phạm nhân được đặc xá lần này có 16 phạm nhân người nước ngoài.
Xá lần này bao gồm công dân từ các nước Australia 1 người, Canada 1 người, Mỹ 3 người, Trung Quốc 4 người, Pháp 1 người, Campuchia 2 người, Nigeria 1 người, Malaysia 2 người và Lào 1 người.
Trả lời câu hỏi về tổng số tiền những người đặc xá thực hiện hình phạt bổ sung, án phí, phạt tiền, nghĩa vụ dân sự khác.
Đồng chí Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an cho biết.
Tổng số tiền do những người được đặc xá năm 2022 và người thân đã thực hiện các hình phạt bổ sung là phạt tiền, nộp án phí.
Nghĩa vụ trả lại tài sản, bồi thường thiệt hại.
Hoặc nghĩa vụ dân sự khác là 67 tỷ đồng.
Người thực hiện nhiều nhất trong quá trình chấp hành án là trên 4 tỷ đồng, đó là phạm nhân Huỳnh Tiến Dũng.
Có bao nhiêu phạm nhân thuộc Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng? Thì trong đợt này thì có 8 phạm nhân.
Dự kiến ngày mai, các trại giam trên cả nước sẽ tổ chức lễ công bố quyết định của Chủ tịch nước và cấp giấy chứng nhận đặc xá cho người được đặc xá.
Sáng nay tại Hà Nội.
Hội Phụ nữ Văn phòng Bộ Công an đã chủ trì tổ chức lễ ký giao ước thi đua giữa các đơn vị trong cụm thi đua số 4, Hội Phụ nữ Bộ Công an.
Kết hợp học tập quán triệt nghị quyết Đại hội đại biểu phụ nữ Bộ Công an lần thứ.
Phong trào phụ nữ công an bản lĩnh nhân văn, kỷ cương trách nhiệm, vì an ninh Tổ quốc, vì hạnh phúc gia đình.
Giai đoạn 2022-2026 là một phong trào lớn, trọng tâm, xuyên suốt, có ý nghĩa quyết định đến chất lượng công tác hội.
và phong trào phụ nữ toàn lực lượng công an nhân dân.
Việc ký kết thực hiện phong trào thi đua trong Hội Phụ nữ cụm thi đua số 4.
Nhằm tạo khí thế thi đua sôi nổi trong các cấp hội phụ nữ công an.
Khơi dậy tiềm năng, sức sáng tạo, sự tận tâm trách nhiệm, ý chí quyết tâm vượt qua thách thức của Hội Phụ nữ Công an.
Xây dựng người phụ nữ công an nhân dân có bản lĩnh vững vàng, nhân văn, có kỷ cương, trách nhiệm.
Góp phần hoàn thành tốt nhiệm vụ bảo vệ an ninh Tổ quốc, vun đắp các giá trị gia đình trong giai đoạn mới.
Làm chuyển biến mạnh mẽ tình hình an ninh trật tự ở cơ sở, được các cấp chính quyền và nhân dân đồng tình ghi nhận, đánh giá cao.
Qua đó đã khẳng định vai trò trách nhiệm và năng lực của lực lượng công an khi về cơ sở.
Câu chuyện ngay sau đây được ghi nhận tại một địa bàn tỉnh Hà Giang là một minh chứng cụ thể như vậy.
Xã Yên Thành, huyện Quang Bình trước đây từng là một trong những xã trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Nhất là tình hình tội phạm trộm cắp gây dối trật tự công cộng.
Ngay sau khi được phân công nhiệm vụ về cơ sở, lực lượng công an chính quy xã tại đây đã chủ động tham mưu với Đảng ủy.
Ubnd triển khai nhiều giải pháp, phân công cho từng cán bộ chiến sĩ bám sát địa bàn.
Nắm tình hình cơ sở, kịp thời phát hiện, giải quyết rứt điểm vụ việc khi mới phát sinh.
Nhờ đó số vụ phạm pháp hình sự vi phạm pháp luật giảm đáng kể.
Đối với cấp ủy chính quyền xã An Thành thì chúng tôi cũng đánh giá rất cao về cái đề án này.
Đây là một cái đề án mà thực hiện nhiệm vụ về bảo vệ an ninh trật tự trên địa bàn.
Việc triển khai nhiệm vụ cũng như là cái việc xử lý các cái vụ việc phát sinh trên địa bàn.
Cũng đã nâng cao được cái tinh thần trách nhiệm cũng như là giảm bớt được các cái vụ việc mà phải chuyển đến cấp trên.
Hiện 100% xã thị trấn trên địa bàn huyện Quang Bình đã bố trí công an chính quy với tỷ lệ trung bình đạt trên 5 cán bộ chiến sĩ mỗi xã.
Việc lựa chọn cán bộ chiến sĩ được đào tạo bài bản về chuyên môn nghiệp vụ là một trong những yếu tố then chốt khi điều động lực lượng về cơ sở.
Điều này đã giúp lực lượng công an chính quy nắm bắt tình hình nhanh.
Xử lý các vụ việc khó phức tạp và kịp thời lắng nghe tâm tư, nguyện vọng của đồng bào.
Bố trí công an chính quy về cơ sở, chúng tôi đã rà soát và đánh giá cái trình độ chức năng, nhiệm vụ đảm bảo ở cơ sở.
Tuy nhiên là về thì cũng còn rất nhiều khó khăn về địa bàn cũng như là tình hình dân cư.
Từ cái việc khó khăn đó, chúng tôi đã chủ động tham mưu cho Ban Giám đốc Công an tỉnh.
Đã phối hợp với các phòng chức năng của tỉnh.
Các lớp tập huấn cho số công an chính quy, đặc biệt là những đồng chí giữ chức danh trưởng và phó.
Cùng với công tác bảo đảm an ninh trật tự, hiện lực lượng công an xã trên địa bàn huyện Quang Bình.
Cũng đã chủ động hỗ trợ người dân giải quyết các thủ tục hành chính.
Đơn cử như hướng dẫn thực hiện việc đăng ký và cấp biển số xe máy.
Thay vì phải lên công an huyện như trước thì giờ đây người dân chỉ cần đến công an xã.
Thủ tục đơn giản, người dân dễ dàng hoàn tất thủ tục đăng ký sở hữu xe máy.
Những việc làm cụ thể đã và đang đưa các dịch vụ công tiếp cận gần hơn đến với người dân ở khu vực miền núi.
Công an xã Màng Lang cũng đã tổ chức thực hiện là đăng ký xe máy, mô tô, xe gắn máy, xe đạp điện.
Bà con dân chúng tôi rất là phấn khởi và đến đây thì làm cũng rất là các đồng chí công an cũng làm rất là nhanh chóng cho bà con nhân dân chúng tôi.
Lực lượng công an là một trong những lực lượng là nòng cốt trong chương trình đề án 06.
Lực lượng cũng đã xây dựng kế hoạch đi triển khai đến từng các xã.
Thị trấn, thậm chí là đến tận các thôn bản để giúp đỡ cho người dân trong thực hiện cấp căn cước công dân và mở mã định danh cá nhân.
Và nội dung mà tham mưu của công an thì cũng đã sát với chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh cũng như là tổ công tác của tỉnh.
Chính vì vậy thì đối với lại đề án 06 thì trong thời gian vừa qua cũng đã đạt được kết quả.
Triển khai bố trí công an chính quy về xã được ví như luồng gió mới.
Giúp nâng cao hiệu quả giải quyết công việc ngay từ cơ sở của lực lượng công an, đáp ứng được yêu cầu, nguyện vọng của nhân dân.
Hình ảnh của người chiến sĩ công an cũng trở nên quen thuộc, gần gũi hơn với cuộc sống của người dân địa phương, được người dân hỗ trợ và tin yêu.
Bản tin tiếp tục với tin an ninh trật tự đáng chú ý.
Thông tin về phiên tòa xét xử vụ án mua bán sử dụng ma túy tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Vào trưa ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đưa ra phán.
Quyết sơ thẩm đối với 10 bị cáo.
Trong vụ tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy xảy ra tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1, trong đó có hai bị cáo bị xử tử hình.
Hội đồng xét xử cũng kiến nghị Công an tp Hà Nội tiếp tục điều tra sai phạm nếu có của một số lãnh đạo cán bộ Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Tại thời điểm để xảy ra vụ án, tránh bỏ lọt tội phạm.
Theo hồ sơ vụ án vào cuối năm 2018, Nguyễn Xuân Quý không mắc bệnh tâm thần.
Nhưng bị bắt buộc chữa bệnh tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Năm 2020, Quý lợi dụng sơ hở của nhân viên y tế, đánh một chìa khóa riêng để tự do đưa người lạ vào nơi điều trị nằm mua bán.
Nhằm mua bán tổ chức sử dụng ma túy, bị cáo còn cải tạo căn phòng tại bệnh viện, lắp hệ thống loa công suất lớn, đèn nháy và bàn DJ để tổ chức bay lắc.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Nguyễn Xuân Quý, 39 tuổi ở huyện Thanh Trì, tổng hợp mức án tử hình về các tội mua bán trái phép chất ma túy, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Bị cáo Nguyễn Văn Ngọc cũng lĩnh án tử hình về hai tội mua bán và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.